Giống như các tỉnh thành trên cả nước, tỉnh Đồng Nai cũng chịu tác động lớn của dịch covid mười chín.
Nhất là việc làm và một số chỉ tiêu quan trọng.
Do vậy, Đồng Nai cần chuẩn bị cho sức bật mới khi dịch COVID-19 đã cơ bản giảm trong thời gian tới.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc làm việc trực tuyến với tỉnh Đồng Nai.
Về tình hình kinh tế xã hội, trong đó có công tác giải phóng mặt bằng dự án sân bay Long Thành.
Trong quý I, tăng trưởng kinh tế của tỉnh Đồng Nai đạt 6,1.
Khi mà nhiều hợp đồng sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp vẫn còn kéo dài đến 3 tháng đầu năm.
Xuất khẩu tăng hơn 3% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, dịch vụ lưu trú giảm 20%, du lịch giảm hơn 21,7%.
Ngày 31 tháng 3, do ảnh hưởng của dịch bệnh, trong tỉnh có 81 doanh nghiệp báo cáo số lượng lao động bị ảnh hưởng là 38.167 người.
Số lượng người đến đăng ký hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp tính đến ngày 24 tháng 3 là hơn 8.600 người.
Về công tác giải phóng mặt bằng sân bay Long Thành với diện tích xây dựng là 5 hectare.
Tỉnh tập trung ưu tiên giải phóng 1.810 ha để sớm giao đất cho cảng vụ hàng không trong năm 20hai mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng cho rằng Đồng Nai còn chậm về công tác giải phóng mặt bằng sân bay Long Thành.
Cái dự án giải phóng mặt bằng ở sân bay Long Thành là chậm.
Cái mục tiêu chúng ta là vừa rồi chúng ta mới làm được, đền bù được cái khu đất.
Của cái khu trồng cao su thôi.
Mục tiêu chúng ta là đưa hết cái số dân đi vào tái định cư.
Cho nên cái việc xây dựng tái định cư trở thành cấp thiết.
Đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng của tỉnh Đảng bộ Đồng Nai.
Của chính quyền tỉnh Đồng Nai để góp phần xây dựng công trình quốc gia có tầm cỡ.
Mà trước khi giải phóng mặt bằng để chúng ta tiến hành thi công đến năm 2025.
Hoàn thành cái sân bay Long Thành như nghị quyết của Đảng và Quốc hội.
Thủ tướng lưu ý, tỉnh Đồng Nai phải làm tốt khâu áp giá đền bù, xây dựng các khu tái định cư.
Đặc biệt là xây dựng hạ tầng xã hội. Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành phải bắt tay vào hỗ trợ cho đồng.
Nai đẩy nhanh tiến độ, giải ngân hết số vốn, bảo đảm đúng tiêu chuẩn chất lượng dự án.
Mục tiêu của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đưa ra là một là các đồng chí giải ngân hết số vốn.
Đúng tiêu chuẩn chất lượng dự án và thứ hai nữa là vận động hỗ trợ theo đúng quy định pháp luật.
Số dân này họ ủng hộ giao mặt bằng lại cho việc thi công. Quốc hội cũng rất nóng lòng cái gì này.
Chính phủ cũng nóng lòng chuyện này thì các ông chí phải cố gắng lắm.
Về phòng chống dịch covid mười chín, đối với ca dương tính đầu tiên, Thủ tướng yêu cầu tỉnh tập trung.
Khoanh vùng, truy vết, không để lây lan ra cộng đồng. Về giá thịt lợn, là tỉnh có đàn lợn lớn nhất cả.
Nước, Thủ tướng yêu cầu Đồng Nai tăng cường quản lý theo pháp lệnh về giá, không được để xảy ra đầu.
Cơ, nhất là trong các khâu thu mua, giết mổ để giảm giá bán lẻ, góp phần giảm chỉ số CPI cả nước.